Tính đến 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh có 8.993.082 người, trở thành thành phố đông dân nhất Việt Nam.
Thông tin này vừa được đưa ra hôm nay tại hội nghị tổng kết tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, cơ cấu hộ từ 1 đến 3 người tại tp hcm có xu hướng tăng và trong năm 2019 chiếm tỷ trọng cao nhất với gần 54.
Nhân khẩu trong mỗi gia đình khu vực nông thôn và thành thị đã tiệm cận nhau.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương có số hộ lớn nhất cả nước với tổng cộng 2.558.914 hộ.
Sau 10 năm, số hộ thành phố tăng hơn 743 hộ, chiếm gần 1 phần 2 số hộ tăng của cả vùng Đông Nam Bộ.
Và chiếm gần 1 phần 6 số hộ tăng của cả nước.
Về nhà ở, có 99,3% hộ có nhà ở kiên cố hoặc bán kiên cố, vẫn còn 0,7% hộ có nhà ở thiếu kiên cố hoặc đơn sơ.
Cứ 100.000 hộ thì có hai hộ không có nhà ở.
So với năm 2009, diện tích bình quân nhà ở tăng ở cả thành thị và nông thôn.
Một bộ phận dân cư đang sống trong những căn nhà dưới 6 m hai trên một người.